Thưa quý vị, ngày 2 tháng 5, các bên xung đột tại Sudan đã nhất trí trên nguyên tắc về một lệnh ngừng bắn kéo dài 7 ngày, dự kiến bắt đầu từ ngày 4 tháng 5 tới.
Đây được đánh giá là động thái tích cực, qua đó mở ra cơ hội hòa đàm nhằm giải quyết cuộc xung đột ở quốc gia châu Phi này.
Bộ Ngoại giao Nam Sudan, một trong những bên nỗ lực làm trung gian hòa giải, thông báo tư lệnh quân đội Sudan và các chỉ huy.
Các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF đã nhất trí về mặt nguyên tắc lệnh ngừng bắn kéo dài từ ngày 4 tháng 5 đến ngày 11 tháng 5.
Ngoài ra, phía Nam Sudan cũng cho biết các bên đã hoàn tất chỉ định đại diện tham gia hòa đàm. Tuy nhiên, địa điểm tiến hành đàm phán chính thức vẫn chưa được ấn định.
Thông báo trên được đưa ra trong bối cảnh Bộ Y tế Sudan xác nhận kể từ khi xung đột bùng phát từ hồi cuối tháng trước, hơn 500 người đã thiệt mạng và trên 4.100 người bị thương.
Hàng trăm nghìn người cũng đã phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Chương trình Lương thực Thế giới WFP cảnh báo xung đột tiếp diễn ở Sudan có thể gây bất ổn cho toàn bộ khu vực Đông Bắc châu Phi, đồng thời kêu gọi các bên liên quan tìm ra phương hướng giải quyết bất đồng.